Mươi năm qua, phát huy lợi thế về điều kiện tự nhiên, nhiều hộ gia đình tại huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình đã đầu tư cải tạo đất đai, trồng bưởi theo hướng thâm canh.
Qua đó tạo ra cây bưởi đỏ trở thành sản phẩm kinh tế mũi nhọn làm giàu cho người nông dân địa phương.
Nắm bắt được thế mạnh về đất đai địa phương ngay từ năm 2013, huyện ủy Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình đã ra nghị quyết về phát triển sản xuất bưởi đỏ, bưởi da xanh trên địa bàn huyện Tân Lạc.
Giai đoạn 2013-2020. Theo đó, Tân Lạc đã dành kinh phí trên 3 tỷ đồng để xây dựng vườn ươm giống, tập huấn, chuyển giao khoa học kỹ thuật trồng bưởi tới các hộ nông dân.
Xã Đông Lai cũng quyết tâm làm sao giữ vững cái chất lượng bưởi sạch và làm sao mà chất lượng, không sử dụng các cái thuốc mà bảo vệ thực vật nó quá hạn cho phép.
tính đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Năm 2018, diện tích trồng bưởi của huyện Tân Lạc đạt trên 1.046 ha, vượt 90,32% so với mục tiêu đã đề ra.
Trong đó diện tích đã cho thu hoạch là 395 ha, diện tích đã trồng từ 1 đến 3 năm là 651 ha.
Thu nhập bình quân của người trồng bưởi đạt khoảng 700 triệu đồng trên một hectare.
Sản phẩm bưởi đỏ, bưởi da xanh của huyện Tân Lạc đã có thương hiệu, chỗ đứng trên thị trường trong và ngoài tỉnh.
Năm 2017, sản phẩm bưởi đỏ Tân Lạc đã được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận văn bằng bảo hộ nhãn hiệu tập thể.
Trồng cái cây bưởi này thì đời sống của bà con nhân dân là cũng thấy nâng lên.
Như các vị cũng đã thấy rồi đấy, nhà cửa rồi xe cộ là đều sắm sửa từ những cái quả bưởi này lên.
Tuy nhiên, việc phát triển ồ ạt cây ăn quả có múi cam, bưởi có nguy cơ phá vỡ quy hoạch vùng cây ăn quả của tỉnh Hòa Bình.
Sẽ dẫn tới tình trạng.
Dư thừa nguồn cung, được mùa nhưng mất giá.
Do vậy, từ năm 2018, huyện Tân Lạc đã ổn định diện tích trồng bưởi hợp lý khoảng 1.300 ha.
Xây dựng nhãn hiệu hàng hóa, chỉ dẫn địa lý bưởi đỏ Tân Lạc.
Khuyến khích và hỗ trợ nông dân thực hiện liên kết chuỗi trong sản xuất và tiêu thụ bưởi.
Chúng tôi về mặt diện tích là chúng tôi không khuyến khích tăng thêm so với diện tích hiện nay.
Và cố gắng là ổn định khoảng 1.200 để làm cơ sở để huyện trình với Cục Sở hữu trí tuệ.
Để có cái chứng nhận về chỉ dẫn địa lý trong thời gian tiếp theo cho cây bưởi.
Vấn đề thứ hai chúng tôi tập trung đó là quan tâm đến cái chất lượng sản phẩm của cây bưởi.
Tức là chất lượng của quả bưởi thế nào.
Song song với các chính sách hỗ trợ khuyến khích phát triển cây bưởi theo hướng hàng hóa.
Huyện Tân Lạc hiện đang đề xuất và thực hiện các giải pháp hỗ trợ.
Khuyến khích người dân đầu tư thâm canh, áp dụng quy trình sản xuất an toàn.
Để nâng cao chất lượng bưởi hàng hóa.
Theo đó, về lâu dài cần tính toán xây dựng thương hiệu giống bưởi Tân Lạc.
Nâng cao hiệu quả sản xuất, mở ra cơ hội làm giàu cho nông dân.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế của địa phương.